Thưa quý vị, những năm gần đây, tội phạm liên quan đến tín dụng đen trên địa bàn tỉnh Nghệ An diễn biến phức tạp.
Gần đây nhất tại huyện Yên Thành đã xảy ra nhiều vụ việc liên quan đến loại tội phạm này gây bức xúc trong nhân dân.
Vâng, điều đáng nói là hoạt động cho vay tiền thì chỉ là giao dịch dân sự.
Nhưng khi không thanh toán tiền theo thỏa thuận giữa người cho vay và người vay tiền lại xảy ra các vụ vi phạm hình sự.
Trước tình hình trên thì công an huyện Yên Thành của tỉnh Nghệ An đã vào cuộc điều tra.
Làm rõ các vụ án hình sự mà nguyên nhân đều xuất phát từ tín dụng đen.
Từ cuối năm 2018 đến nay, Công an huyện Yên Thành đã khởi tố 4 vụ án, 10 bị can với các tội.
Làm nhục người khác, bắt giữ người trái pháp luật, cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Điều đáng nói là các vụ án trên, nguyên nhân đều xuất phát từ các giao dịch dân sự.
Vay tiền với lãi suất cao, không có khả năng thanh toán.

làm nhục người khác vay tiền với lãi suất cao không có khả năng thanh toán

làm nhục người khác bắt giữ người trái pháp luật cho vay lãi suất cao không có khả năng thanh toán

làm nhục người trái pháp luật không có khả năng thanh toán